Bên cạnh Việt Nam thì các quốc gia trên thế giới cũng đang vật lộn với những làn sóng COVID-19 có nguy cơ bùng phát trở lại.
Sau khi dự các bữa tiệc corona ở Italy để cố mắc bệnh nhằm tránh phải tiêm vaccine.
Ít nhất một người đã tử vong và một số người nguy kịch vì bệnh COVID.
Theo tờ Daily Mail, người tử vong là một người đàn ông 55 tuổi ở Áo.
Chết hồi tuần trước sau khi nhiễm SARS-CoV-2 trong bữa tiệc corona ở tỉnh Nam Tyrol, miền Bắc Italy.
Ba người khác, trong đó có cả trẻ em, đang phải nằm viện ở Nam Tyrol vì mắc COVID-19 tại các bữa tiệc tương tự.
Trong ba người có hai người phải nằm trong khoa chăm sóc tích cực.
Các quan chức y tế cho rằng những người trên theo chủ nghĩa phản đối vaccine.
Muốn nhiễm bệnh để có thẻ xanh, điều kiện bắt buộc để làm việc ở Italy.
Người đàn ông tử vong nói trên sống ở Áo nhưng có thể làm việc ở Italy và do đó cũng cần thẻ xanh.
Cách duy nhất để có thẻ xanh là tiêm vaccine covid mười chín và thẻ này có giá trị trong vòng 9 tháng.
Hoặc đã từng mắc bệnh trong vòng 6 tháng qua.
Người ta cũng có thể có thẻ xanh nếu xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, nhưng chỉ có giá trị trong 48 tiếng.
Mỗi lần xét nghiệm tốn 12,6 bảng Anh, khoảng 380.000 đồng.
Ông Patrick Franzoni, điều phối viên đơn vị chống COVID-19 tại Bolzano.
Đã tiết lộ thông tin về các bữa tiệc corona do tờ báo Italy 2.
Dolomiti tuần trước, khiến công tố viên phải.
Mở cuộc điều tra, theo luật tình trạng khẩn cấp có hiệu lực tới ngày 31 tháng 12 ở Italy.
Cố tình lây lan COVID-19 là một tội.
Ông Razoni nói, chúng tôi đã nhận được thông tin từ các bác sĩ có bệnh nhân thừa nhận rằng họ đã cố tình nhiễm bệnh.
Họ làm vậy để có kháng thể và để có thẻ xanh mà không cần tiêm chủng.
Có hậu quả lâu dài và thậm chí người trẻ tuổi cũng có thể phải nằm viện.
Theo ông Franzoni, trẻ em trên 12 tuổi đối tượng cần thẻ xanh để đi học.
cũng bị bố mẹ theo tư tưởng phản đối vaccine đưa tới dự các bữa tiệc.
Người dự tiệc thường gặp nhau ở khu vực quán bar ngoài trời, nơi không yêu cầu trình thẻ xanh.
Tại đây họ ôm hôn, uống chung đồ uống với ai đó đang mắc bệnh.
Một số bữa tiệc thì diễn ra trong không gian kín.
Nơi người ta tụ tập quanh bệnh nhân COVID-19 nằm liệt giường để hít virus vào người.
Bolzano là một trong các tỉnh bị Covid-19 hoành hành mạnh nhất ở Italy trong làn sóng dịch bệnh mùa đông.
Làn sóng này đã lan nhanh sang nước láng giềng Áo, nơi số ca mắc đang tăng vọt và bị phong tỏa hoàn toàn.
Theo quy tắc vùng vàng, người chưa tiêm vaccine phải đeo khẩu trang ở mọi địa điểm công cộng.
Giãn cách với người khác trong nhà hàng, quán bar, rạp hát và các địa điểm trong nhà.
Italy lần đầu áp dụng thẻ xanh trong mùa hè.
Loại thẻ này cũng được bàn bạc khắp châu Âu để khôi phục hoạt động đi lại.
Tại Italy, thẻ xanh được dùng để mở lại nền kinh tế.
Sau đó thẻ này được mở rộng sang người đi phương tiện giao thông công cộng.
Áp dụng với giáo viên, sinh viên đại học và tiếp đó là mọi người lao động.
Ngày 15 tháng 10, nhân viên tại các công ty ở Italy cần thẻ xanh để tới nơi làm việc.
Ai không tới nơi làm việc quá 5 ngày do không có thẻ xanh sẽ bị đình chỉ công việc và ngừng nhận lương.
Người lao động không có thẻ xanh có thể bị phạt 1.260 bảng.
Doanh nghiệp không kiểm tra thẻ xanh có thể bị phạt 840 bảng.
Trong bối cảnh làn sóng dịch mới đang càn quét nước Áo từ tháng 2 năm 2021.
Công dân nước này nếu từ chối tiêm vaccine COVID-19 sẽ phải đối mặt với khoản tiền phạt.
Khổng lồ. Số tiền phạt này cụ thể là bao nhiêu? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Là một trong những khu vực có tỷ lệ tiêm chủng đạt mức thấp nhất châu Âu, khoảng 66% dân số.
Được tiêm chủng đầy đủ, từ đầu năm sau, Áo sẽ là quốc gia Tây Âu đầu tiên bắt buộc tiêm phòng.
Covid-19 trong bối cảnh nước này đang hứng chịu tác động nặng nề của làn sóng dịch bệnh mới.
Theo các nhà chức trách, trước tiên kế hoạch sẽ được triển khai với những người chưa tiêm mũi vaccine nào.
Nếu ai từ chối tiêm phòng, họ sẽ phải chịu mức phạt lên tới 3.600 euro, tương đương với 4.000 đô.
Theo Bộ trưởng Bộ Hiến pháp Caroline Estaler, với những người được đề nghị tiêm các mũi tăng cường.
Nếu họ từ chối tiêm sẽ phải đối mặt với khoản tiền phạt lên tới 1.500 euro.
Bà Stahler chia sẻ, nói trên đài truyền hình ORF, chiến dịch này không chỉ hướng tới hoàn thành mũi tiêm đầu tiên.
Mà xa hơn là kế hoạch tiêm chủng đầy đủ.
Nhìn chung, các hình phạt đã thể hiện động thái cứng rắn của chính phủ Áo trong.
Lực mở rộng mức độ bao phủ vaccine trong bối cảnh Áo đang vật lộn với số ca nhiễm tăng vọt từng ngày.
Và phải tái phong tỏa toàn quốc.
Sau khi biện pháp hạn chế mới được ban hành, đã có khoảng 40.000 người tụ tập tại thủ đô Vienna.
Hồi cuối tuần qua để phản đối quyết định của chính phủ dịch COVID-19 tại Áo.
Khi số ca mắc mới vẫn ở mức cao. Kể từ ngày 22 tháng 11, chỉ những người đã tiêm chủng được đến những nơi công cộng.
Trong nhà như rạp chiếu phim, nhà hát, quán bar, tiệm làm đồ và phòng gym, kể cả khi có.
Kết quả xét nghiệm âm tính.
Đây là hành động trước mắt nhằm bảo vệ người dân cũng như gián tiếp thúc giục mọi người tiêm vaccine.
Ông Mitsotakis nói.
Tại Đức, các thủ hiến bang đã thống nhất nhiều biện pháp để kiềm chế đại dịch.
Bao gồm hạn chế đối với những người chưa tiêm vaccine và những khu vực có nguy cơ quá tải hệ thống y tế.
Đây là thời điểm hành động, Thủ tướng Đức Angela Merkel nói.
Quốc gia Trung Âu này đang xem xét buộc toàn bộ nhân viên y tế tiêm vaccine.
Một số chợ Giáng sinh truyền thống tại Đức cũng chỉ mở cửa đối với những ai đã tiêm chủng.
Không phải ai cũng đồng tình với các biện pháp hạn chế, kể cả các chính trị gia.
Bà Clare Daly, thành viên Nghị viện châu Âu người Ireland, cảm thấy giận dữ.
Theo bà, các nước đang xâm phạm quyền tự do cá nhân.
Các quốc gia đang ngăn chặn những người có khả năng được đi làm việc.
Bà phàn nàn.
Bà gọi quyết định phong tỏa toàn diện của Áo là kịch bản khủng khiếp.
Ngay tại quê hương Ireland, nơi tỷ lệ tiêm chủng với 76.
Bà Dalli cũng cảm thấy những chỉ trích nhắm vào nhóm người chưa tiêm vaccine.
Gần như đang có phát ngôn thù ghét chống lại những người chưa tiêm vaccine, bà nói.
Một số loại vaccine như đậu mùa và bại liệt đã trở thành điều bắt buộc ở nhiều nơi trên thế giới.
Tuy vậy, phong trào chống vaccine vẫn luôn tồn tại trong một bộ phận dân số.
Trong tuần qua, khoảng 10.000 người đã tập trung ở thủ đô Prague, Cộng hòa Séc.
Để phản đối các biện pháp hạn chế đối với những người chưa tiêm chủng.
Không có quyền tự do cá nhân nào là tuyệt đối.
Trường Kinh tế London LSE.
Quyền tự do không tiêm vaccine cần được hạn chế để bảo đảm quyền tự do sống khỏe mạnh của những người khác.
Bên trong châu Âu, tại từng quốc gia, ở các nhóm cộng đồng và thậm chí trong mỗi gia đình.
Một cuộc chiến ngầm đang nổ ra giữa những người đã tiêm và chưa tiêm chủng.
Giáo sư Brigitte Schoenmaker tại Đại học Louvain cho biết một bệnh nhân của bà.
đã bị bố mẹ đuổi khỏi nhà vì không chịu tiêm vaccine.
Đây đã trở thành cuộc chiến giữa người với người.
Bà.
những thông tin tiếp theo
Thông tin trên cũng đã khép lại bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và đừng quên đón xem những bản tin toàn cảnh Covid tiếp theo.
Vào khung giờ quen thuộc 5 giờ sáng và 5 giờ tối hàng ngày.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.